Trong 2 ngày qua, hàng chục đoàn quốc tế gồm các đại sứ quán, tổng lãnh sự quán, tổ chức quốc tế.
Hiệp hội Doanh nghiệp nước ngoài, các tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Cũng đã đến viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải tại Hội trường Thống nhất, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 2 ngày 20 tháng 3 và 21 tháng 3, hàng chục đoàn quốc tế gồm các đại sứ quán, tổng lãnh sự quán.
Tổ chức quốc tế, hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài, các tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Cũng đã đến viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng lãnh sự quán các nước Singapore, Thái Lan, Myanmar, Nhật Bản, Nam Phi.
Tổng lãnh sự quán Pháp, Hoa Kỳ, Liên bang Nga và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Cũng đã đến viếng đồng chí Phan Văn Khải trong sáng nay và gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới gia đình cố Thủ tướng Phan Văn Khải cũng như Đảng và nhân dân Việt Nam.
Thay mặt các đoàn, các trưởng phái đoàn đã bày tỏ lời chia buồn sâu sắc.
Về sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, người đã đóng góp rất nhiều.
Cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam, hội nhập toàn cầu và hợp tác quốc tế.